Thưa quý vị và các bạn, ung thư vú đứng đầu trong các bệnh ung thư thường gặp ở nữ giới trên thế giới và tại Việt Nam.
Theo Tổ chức Ghi nhận Ung thư Thế giới Globocan, hàng năm trên thế giới có hơn 2,2 triệu người được chẩn đoán mắc ung thư vú và khoảng 680.000 người tử vong vì căn bệnh này.
Do đó, việc phát hiện các triệu chứng của bệnh và điều trị kịp thời là rất quan trọng.
Tuy nhiên, hiện nay có nhiều băn khoăn liên quan đến việc tầm soát ung thư vú ở bệnh nhân đặt túi ngực.
Lo ngại sẽ có những cản trở gây ảnh hưởng đến quá trình tầm soát hoặc tăng nguy cơ mắc ung thư vú.
Chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ giải đáp cụ thể vấn đề này trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình sức khỏe ba trăm sáu mươi năm ngày hôm nay ạ
Khuyến cáo có thể là bắt đầu từ 40 tuổi, có thể khuyến cáo tầm soát và sàng lọc các cái bệnh lý về ung thư vú một năm một lần bằng khám lâm sàng, rồi chụp X quang tuyến vú, rồi siêu âm tuyến vú.
Nếu nghi ngờ có thể làm thêm các cái xét nghiệm bổ sung, ví dụ như tế bào học, các cái tổn thương nghi ngờ trên siêu âm hoặc là trên chụp X quang tuyến vú.
Xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi ạ.
Tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, liệu pháp miễn dịch cũng đã được áp dụng trong điều trị ung thư vú.
Đây là một phương pháp mới cho thấy cải thiện về mặt lâm sàng và hình ảnh ở bệnh nhân.
Khối u tan biến và triệu chứng gần như chấm dứt, hiệu quả cao và cải thiện chất lượng cuộc sống cho bệnh nhân ung thư di căn xa nhờ liệu pháp miễn dịch là điều mà phương pháp truyền thống như hóa trị, xạ trị rất khó làm được.
Thời kỳ tiền lâm sàng của ung thư vú kéo dài từ 8 đến 10 năm, nên việc khám sàng lọc có giá trị cao trong việc phát hiện và điều trị bệnh hiệu quả.
Nếu bệnh phát hiện ở giai đoạn 1, tỷ lệ chữa khỏi có thể lên tới hơn 80%.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đã và đang triển khai các gói tầm soát và phát hiện sớm ung thư vú cho các khách hàng nữ giới, những người có nhu cầu có thể sàng lọc bệnh lý về ung thư vú, phụ khoa, hỗ trợ khách hàng thăm khám và phát hiện bệnh sớm để có phương pháp điều trị kịp thời.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.